các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hình sự năm 2015. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an tiến hành điều tra xác minh đối với Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Các cá nhân thuộc công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Và các công ty có liên quan về hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán xảy ra vào ngày mười tháng 1 năm 2022.
Gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà đầu tư, ảnh hưởng đến hoạt động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Hành vi trên của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã đủ yếu tố cấu thành tội thao túng thị trường chứng khoán quy định tại điều 211 Bộ luật hình sự.
Và tối cùng ngày, cơ quan điều tra Bộ Công an cũng đã tiến hành khám xét nơi ở.
Nơi làm việc của Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết.
Và những địa điểm liên quan để thu thập chứng cứ phục vụ công tác điều tra.
Và cùng ngày, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC.
Đã có văn bản ủy quyền cho bà Vũ Đặng Hải Yến là Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC.
Điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ nhóm 12 đối tượng sử dụng tài khoản Facebook.
Zalo đăng tải thông tin sai sự thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Minh, chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để chỉnh sửa giờ nhắn gia lô.
Tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi đúng theo kết quả sổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn trung cư để đặt 169 máy tính.
Chạy liên tục 24 trên 24 giờ và sử dụng hơn 70 tài khoản Facebook.
Để đăng hàng trăm nghìn bài quảng cáo, nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Và khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên.
Rồi chặn số điện thoại gia lô của bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Quang Tân, chú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án tổng cộng 22 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Tân đã thế chấp 8 xe ô tô do mình đứng tên cho ngân hàng để vay tiền.
Đến khoảng tháng 1 năm 2020, do làm ăn thua lỗ thông qua mạng xã hội Facebook.
Tân đã liên lạc với Lưu Trí Khang, sinh sống tại tp hcm, cung cấp thông tin thuê Khang.
Làm giả 10 giấy chứng nhận đăng ký ô tô giả với giá 5 triệu đồng một đăng ký giả.
Sau đó Tân đã mang hai xe đến cầm cố cho anh Tô Đức Lợi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, lấy 1,150 tỷ đồng.
Tám giấy tờ giả còn lại Tân thế chấp vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển tp hcm.
Chi nhánh Đắk Lắc lấy số tiền là 3,780 tỷ đồng. Toàn bộ số tiền có được, Tân đã trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, Nguyễn Quang Tân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tân 18 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù giam về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt Tân phải chấp hành là 22 năm tù giam.
Vào sáng ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Và công an huyện Chư Pưh tổ chức thực hiện điều tra vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Gia Sâm.
Xã Ea Rong, huyện Chư Pư.
Và hung thủ sau khi sát hại, hiếp dâm nạn nhân đã phi tang thi thể xuống giếng sâu trong dãy vắng.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, chú thôn Ia Sâm, xã Ea Rong, huyện Chư Pứ.
Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022, sau khi uống rượu với nhiều người trong làng, Giang về nhà cãi nhau với gia đình.
rồi bỏ ra tròi dãy ngủ.
Đến 21 giờ cùng ngày, khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, chú cùng thôn.
Thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện, Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn, lẻn ra sau lưng đánh nhiều nhát vào đầu.
Sau đó bóc cổ thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sợ bị người khác phát hiện, đối tượng đã kéo lê thi thể nạn nhân và xe máy ném xuống giếng nhằm phi tang dấu vết.
Nạn nhân cũng có mối quan hệ rất là rộng vì thường xuyên là giao tiếp và đi lại với cả người địa phương.
Và người Kinh xung quanh, rồi người địa phương tại cái nơi xảy ra vụ việc.
Là thường xuyên đi lại như sang tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Phước và thành phố Hồ Chí Minh là công nhân làm thuê.
Tuy nhiên là với tinh thần kiên quyết điều tra để làm rõ thủ phạm một cách sớm nhất, trả lại cái sự bình yên cho nhân dân.
Với cái sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự, tổ công tác tích cực phối hợp với chính quyền địa phương, kiên trì bám địa bàn, xác minh đối tượng và phát động nhiều cái biện pháp vận động quần chúng, đồng thời áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng xác minh làm rõ đối tượng gây án. Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi cho thấy phần đầu của nạn nhân bị đánh.